Cơ bản đã được kiểm soát và thành phố đang triển khai 6 giải pháp chiến lược trọng tâm để thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch Covid-19.
Ở cấp thành phố, nguy cơ dịch ở cấp độ 1, đối với cấp quận, huyện có 18 địa phương ở cấp độ 1, 4 địa phương cấp độ 2.
Tuy nhiên, dịch còn tiềm ẩn nhiều yếu tố phức tạp, nhất là những ngày gần đây, biến chủng Omicron xuất hiện đe dọa các thành quả chống dịch của thành phố.
Về phương hướng nhiệm vụ cho năm 2022, ông Mãi cho biết nội dung quan trọng nhất vẫn là kiểm soát.
Đảm bảo an toàn phòng chống dịch, trước mắt thành phố tập trung giám sát và xử lý đối với biến chủng mới Omicron.
Bên cạnh đó, thành phố sẽ tập trung hỗ trợ doanh nghiệp phục hồi sản xuất kinh doanh, khôi phục kinh tế dịch vụ, thúc đẩy phát triển công nghiệp.
Thành phố cũng tập trung nâng cao chất lượng xây dựng chính quyền đô thị, hoàn thành hai đề án phân cấp, ủy quyền và cơ chế, chính sách cho thành phố Thủ Đức, cải thiện môi trường đầu tư.
Đồng hành cùng doanh nghiệp, đẩy nhanh tiến độ giải ngân vốn đầu tư công, thu hút đầu tư tư nhân, đẩy nhanh tiến độ tuyến metro số 1 Bến Thành Suối Tiên, khởi công tuyến metro số 2, triển khai kế hoạch phát triển nhà ở thành phố giai đoạn
Tại hội nghị, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố cũng yêu cầu các sở ngành không tổ chức các đoàn đi thăm, chúc Tết lãnh đạo các cấp, nghiêm cấm tặng quà Tết cho cấp trên dưới mọi hình thức, không sử dụng kinh phí, phương tiện.
Tài sản công và các hoạt động mang tính cá nhân trái quy định trong dịp Tết. Các đơn vị được yêu cầu chuẩn bị nguồn hàng hóa dồi dào phong phú, không để xảy ra tình trạng thiếu hàng, nâng giá, ảnh hưởng đời sống người dân.
Chính quyền tổ chức các hoạt động gặp gỡ, thăm hỏi, tặng quà, chăm lo Tết các gia đình chính sách, khó khăn một cách thiết thực và có ý nghĩa.
Cuối cùng, Chủ tịch Phan Văn Mãi yêu cầu đảm bảo các tiêu chí an toàn nhưng vẫn đáp ứng đầy đủ nhu cầu đi lại cho nhân dân từ thành phố Hồ Chí Minh đi các tỉnh thành trước Tết và quay lại thành phố sau Tết, tập trung giải quyết các công việc tồn đọng trước Tết, không để người dân, doanh nghiệp chờ đợi.
Khi thành phố Hồ Chí Minh tự tin quay lại vùng xanh và tự tin nói với cả nước rằng thành phố Hồ Chí Minh đã chính thức trở thành vùng xanh cấp độ 1 sau nhiều tháng duy trì ở cấp độ 2, vùng vàng. Đây là tín hiệu khả quan.
Tuy vậy, lãnh đạo ngành y tế khuyến cáo mọi người dân tuyệt đối không lơ là, nhất là khi biến chủng Omicron xâm nhập.
Theo đó, Thành phố Hồ Chí Minh lần đầu đánh giá cấp độ dịch vào ngày 24 tháng 10 và trong khoảng 6 lần công bố kết quả đánh giá, duy nhất lần này Thành phố Hồ Chí Minh trở thành vùng xanh, các lần trước đó đều ở cấp độ 2 vùng vàng, nguy cơ trung bình.
Đây được đánh giá là tín hiệu khả quan, đặc biệt trong bối cảnh số ca mắc Covid-19 mới chuyển nặng và tử vong mỗi ngày tại thành phố Hồ Chí Minh đang giảm sâu.
Cụ thể, số ca mắc mới tại thành phố Hồ Chí Minh dao động trên dưới 500 ca mỗi ngày.
Số ca tử vong là 20, mức thấp nhất trong 175 ngày kể từ ngày 16 tháng 7 năm 2000.
Phó ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố Hồ Chí Minh Phạm Đức Hải thông tin tại họp báo vào chiều 7 tháng 1, tỷ lệ tiêm chủng vaccine ngừa COVID-19 của thành phố Hồ Chí Minh.
Trên 17 triệu người tiêm mũi 1, mũi 2, mũi 3 được đánh giá là một trong những yếu tố then chốt kéo giảm cấp độ dịch.
Theo đánh giá của lãnh đạo thành phố Hồ Chí Minh.
Tại các cuộc họp, đến nay cơ bản các hoạt động kinh tế xã hội ở tp Hcm được hoạt động ổn định trở lại.
Một số loại hình dịch vụ được đánh giá nguy cơ cao như karaoke, quán bar, vũ trường, massage cũng sẽ bắt đầu hoạt động trở lại từ ngày 10 tháng 1 tới đây.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh Phan Văn Mãi cũng vừa có quyết định tạm dừng hoạt động Sở Chỉ huy phòng chống dịch Covid-19 thành phố Hồ Chí Minh.
Sau hơn 5 tháng thành lập khi cao điểm dịch bệnh gia tăng.
Một lãnh đạo Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh.
Cho rằng cấp độ dịch nêu trên là tín hiệu đáng mừng, nhưng không vì thế người dân lơ là chủ quan trong phòng dịch.
Đặc biệt là trong bối cảnh biến chủng Omicron xâm nhập.
Đến nay, thành phố Hồ Chí Minh phát hiện 11 ca mắc biến chủng Omicron đều là người nhập cảnh.
Với việc đạt cấp độ 1, các hoạt động gần như trở lại bình thường nhưng vẫn phải tuân thủ các biện pháp 5K.
Bởi việc đánh giá theo tuần nên chưa thể nói trước điều gì.
Ngoài ra, cấp độ này xét trên bình diện toàn thành phố.
Riêng một số quận huyện phường xã vẫn còn.
Một số nơi đang ở cấp độ 2, cấp độ 3 cần tiếp tục được giám sát chặt chẽ, vị này nói.
Như vậy về việc đi lại của người dân từ vùng xanh.
Theo nghị quyết 128 của Chính phủ và hướng dẫn của Bộ Y tế.
Thì người dân từ vùng xanh về các địa phương không bị hạn chế và cũng không bị cách ly quý vị nhé.
Tự tin nhưng không được tự kiêu, để rồi chủ quan dẫn đến hậu quả đáng tiếc.
Rất mong quý vị khán giả giữ gìn sức khỏe.
Nếu địa phương bạn vẫn còn những quy định tréo ngoe.
Xin hãy để lại bình luận bên dưới để phản ánh với chúng tôi.
Chúng tôi tin rằng sẽ góp tiếng nói nào đó để bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp cho các bạn.
Vẫn là điểm sáng thành phố Hồ Chí Minh, chúng ta thật sự phải dành lời khen.
Sự nể phục và cả kính trọng dành cho những người cầm cân nảy mực của thành phố.
Vừa qua, thành phố Hồ Chí Minh vận động xã hội hóa 207 tỷ đồng chăm lo Tết cho người nghèo.
Xin cảm ơn chính quyền, các doanh nghiệp đoàn thể, các mạnh thường quân.
Vì đã quan tâm chăm lo rất tốt tới sức khỏe và đời sống vật chất, tinh thần cho người dân dịp giáp Tết.
Cụ thể, từ nguồn quỹ vì người nghèo, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Thành phố Hồ Chí Minh sẽ phối hợp với các tổ chức, thành viên.
Thực hiện chăm lo Tết cho các cán bộ mặt trận Tổ quốc cơ sở có hoàn cảnh khó khăn.
Đoàn viên, hội viên các tổ chức thành viên của Mặt trận Tổ quốc có hoàn cảnh khó khăn.
Như công đoàn viên, người lao động, tổ chức vé xe Tết cho thanh niên công nhân.
Sinh viên khó khăn, thanh niên khuyết tật thuộc Hội Liên hiệp Thanh niên Thành phố Hồ Chí Minh.
Đồng bào các dân tộc thiểu số, hộ cận nghèo, thương binh, văn nghệ sĩ.
Hộ dân tại các dự án thuộc diện thu hồi đất có hoàn cảnh khó khăn.
Mỗi suất trị giá 1 triệu đồng một người.
Từ nguồn kinh phí của quỹ phòng chống covid mười chín.
Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tp Hcm tổ chức thăm.
Hỗ trợ người dân bị ảnh hưởng bởi Covid-19, thăm hỏi các tỉnh miền Trung.
Tây Nguyên bị ảnh hưởng bởi thiên tai lũ lụt.
Trong đó có hoạt động tổ chức hỗ trợ kinh phí cho các tỉnh thành phố.
Có số lao động trở về quê do dịch Covid 19.
Còn từ nguồn quỹ vì biển đảo quê hương, vì tuyến đầu Tổ quốc.
Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tp Hcm sẽ thăm.
Hỗ trợ kinh phí chăm lo Tết cho các chiến sĩ thuộc Bộ Tư lệnh.
Công an, Bộ đội Biên phòng tp Hcm có hoàn cảnh khó khăn.
Các đơn vị hải quân.
Bà Tô Thị Bích Châu, Chủ tịch Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Thành phố Hồ Chí Minh cho hay, ngoài ra Mặt trận Tổ quốc các cấp cũng sẽ tổ chức.
Các chương trình chăm lo an sinh, các hoạt động sửa chữa nhà.
Nâng cấp các công trình phụ cho các hộ khó khăn, hỗ trợ phương tiện sinh kế cho người dân.
Đồng thời, điểm nổi bật của năm nay chính là chăm lo Tết cho 383 người già neo đơn.
Trẻ mồ côi do Covid-19 tổ chức chương trình siêu thị mini Tết không đồng.
Tại 21 quận huyện và thành phố Thủ Đức từ ngày 8 tháng 1 đến ngày 21 tháng 1.
Nhằm hỗ trợ cho hơn
Gia đình khó khăn.
Không còn sợ đói, không còn tâm lý sợ bị bỏ rơi.
Thành phố Hồ Chí Minh chúng ta tin đang khỏe lại và hào sảng như đã từng.
Liên quan đến phiếu tiêm 7 mũi, nhiều người thắc mắc về việc Bộ Y tế vừa ban hành.
Mẫu giấy chứng nhận tiêm vaccine mới gồm 7 mũi.
Vậy có phải người dân sẽ tiêm 7 mũi vaccine phòng COVID-19 hay không?
Để trả lời cho câu hỏi này, tiến sĩ Phạm Quang Thái.
Trưởng văn phòng tiêm chủng mở rộng khu vực miền Bắc.
Phó trưởng khoa kiểm soát bệnh truyền nhiễm.
Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương sẽ làm rõ hơn về vấn đề này.
Cụ thể, về việc mẫu giấy chứng nhận mới gồm 7 mũi tiêm của Bộ Y tế.
Giấy chứng nhận này mở rộng 7 mũi tiêm để có chỗ ghi thời gian.
Và tên vaccine tiêm cho một số trường hợp đặc biệt.
Thí dụ, vaccine Abdala của Cuba có liều cơ bản là 3 mũi.
Nhưng nếu người có miễn dịch kém, họ cần tiêm liều bổ sung.
Và sau đó tiêm liều nhắc lại, như thế trường hợp này.
Cần phải tiêm khoảng 5 mũi.
Hoặc có trường hợp tiêm vaccine thử nghiệm hai mũi.
Nhưng vaccine chưa được cấp phép để tăng cường miễn dịch.
Họ sẽ phải tiêm lại vaccine đã được cấp phép từ mũi đầu tiên.
Như vậy, trường hợp này nếu tiêm đủ hết mũi tiêm thông thường.
Và tăng cường thì sẽ cần tới 7 chỗ để ghi mũi tiêm vaccine.
Gồm hai mũi thử nghiệm, 2 đến 3 mũi cơ bản, một mũi bổ sung nếu có bệnh lý nền.
Và một mũi nhắc lại.
Hoặc có trường hợp tiêm vaccine ở nước ngoài.
Nhưng có thể tiêm vaccine không phù hợp với hướng dẫn của Việt Nam.
Thì họ sẽ phải tiêm lại.
Việc ban hành giấy chứng nhận mới gồm 7 mũi tiêm vaccine để phù hợp.
Cho mọi đối tượng, phòng cho mọi tình huống phát sinh.
Thực tế người khỏe mạnh sẽ chỉ tiêm 3 mũi vaccine.
Hoặc cùng lắm là tiêm 4 mũi vaccine phòng covid mười chín.
Tiến sĩ Thái nhấn mạnh.
Tại một số quốc gia hiện nay như Mỹ, Nhật Bản.
Thấy vẫn có tỷ lệ mắc Covid-19 và tử vong rất cao.
Tỷ lệ tăng nặng và tử vong vẫn có ở nhóm chưa tiếp cận vaccine.
Do chống đối vaccine hoặc nhóm có bệnh lý không tiêm được.
Việt Nam đang nỗ lực bao phủ vaccine và có tốc độ tiêm vaccine rất nhanh.
Kể cả mang vaccine đến tận nhà tiêm cho người dân.
Theo chỉ đạo của Chính phủ và hướng dẫn của Bộ Y tế.
Việc tiêm mũi tăng cường nhắc lại hai bổ sung đang được triển khai nhanh.
Để sẵn sàng đối phó với cơn sóng COVID-19 mang biến thể Omicron.
Với những nỗ lực đó, hy vọng chúng ta có thể có được miễn dịch cộng đồng.
Trước khi Omicron bành trướng.
Thế nào gọi là mũi cơ bản, mũi bổ sung và mũi nhắc lại.
Trước hết, liều cơ bản là liều được các nhà sản xuất vaccine hướng dẫn.
Và thực hành tiêm chủng đủ.
Mỗi hãng sản xuất vaccine COVID-19 sẽ có số liệu cơ bản khác nhau.
Ví dụ như vaccine AstraZeneca, Pfizer, Moderna có liều cơ bản là hai mũi.
Vaccine Abdala của Cuba có liều cơ bản là ba mũi.
Nhưng vaccine Janssen của hãng Johnson Johnson thì chỉ có một mũi.
Sau khi tiêm liều cơ bản.
Các nhà khoa học nhận thấy sau một thời gian, miễn dịch của cơ thể bị giảm dần.
Khi đó người dân cần tiêm mũi tăng cường.
Trường hợp người có miễn dịch kém như ung thư, HIV hoặc bệnh nhân ghép tạng.
Dù đã được tiêm liều cơ bản nhưng do đáp ứng miễn dịch yếu.
Nên phải được tiêm một mũi vaccine nữa so với liều cơ bản, gọi là mũi bổ sung.
Với mũi bổ sung sau một tháng kể từ ngày tiêm mũi cuối cùng của liều cơ bản.
Người dân đã có thể được tiêm ngay.
Người dân có thể sử dụng chính loại vaccine đã được tiêm ở liều cơ bản để tiêm mũi bổ sung.
Nếu không có thì có thể dùng vaccine mRNA như của Pfizer, Moderna để thay thế.
Trong trường hợp những người sức khỏe tốt, có hệ miễn dịch cùng kháng thể ở mức cao.
Ngay sau khi tiêm liều cơ bản sẽ không cần tiêm mũi bổ sung.
Tuy nhiên, sau 6 tháng kể từ ngày tiêm mũi cuối cùng của liều cơ bản.
Những người này có thể tiêm mũi nhắc lại.
Đối tượng dành cho mũi tiêm vaccine mũi nhắc lại là người mắc bệnh nền.
Tiếp xúc nhiều với F, bác sĩ tuyến đầu hay những trường hợp có nghề nghiệp.
Bắt buộc phải thường xuyên gặp gỡ giao lưu.
Chúng tôi xin nhắc lại để quý vị hãy thật yên tâm.
Sở dĩ Bộ Y tế ban hành mẫu giấy chứng nhận mới gồm 7 mũi tiêm.
Là để có chỗ ghi thời gian và tên vaccine tiêm cho một số trường hợp đặc biệt.
Như vậy, trường hợp này nếu tiêm đủ hết mũi tiêm thông thường và tăng cường.
Thì cần sẽ tới 7 chỗ để ghi mũi tiêm vaccine, gồm hai mũi thử nghiệm.
Ba mũi cơ bản, một mũi bổ sung nếu có bệnh lý nền và một mũi nhắc lại.
Hoặc có trường hợp tiêm vaccine ở nước ngoài.
Nhưng có thể tiêm vaccine không phù hợp với hướng dẫn của Việt Nam.
Thì họ sẽ phải tiêm lại, không phải ai cũng sẽ tiêm 7 mũi.
Còn tùy vào thể trạng và sức khỏe của mỗi người.
Do đó bà con hãy thật bình tĩnh, nghe đầy đủ và kiểm chứng thật chính xác.
Thông tin mình nghe được quý vị nha.
Quay lại với vấn đề thưởng Tết hàng năm.
Vẫn là nỗi trăn trở, đau đáu của cả doanh nghiệp lẫn người lao động.
Việc hàng nghìn công nhân ở một số nhà máy lớn phía Nam ngừng việc đòi tăng thưởng Tết.
Làm gia tăng áp lực lên các doanh nghiệp sau một năm chật vật vì dịch.
Hai hôm nay, toàn bộ nhà máy của công ty trách nhiệm hữu hạn Pouchen Việt Nam.
Đóng ở phường Hóa An, thành phố Biên Hòa, Đồng Nai.
Phải dừng sản xuất vì công nhân ngừng việc phản đối chính sách thưởng Tết vừa được công bố.
Trong khi công nhân yêu cầu nhà máy phải thưởng bằng năm ngoái.
Thì phía doanh nghiệp thông báo khó đáp ứng Covid-19 khiến cho nhà máy Pouchen.
Phải ngưng sản xuất gần 3 tháng, một số tháng cầm chừng.
Năm 2021, kế hoạch sản xuất không hoàn thành, lợi nhuận giảm.
Theo thỏa ước lao động tập thể đã thống nhất giữa doanh nghiệp và công đoàn.
Hàng năm nhà máy có thưởng Tết nhưng tùy thuộc vào hiệu quả kinh doanh.
Năm nay làm ăn không hiệu quả nên thưởng Tết, công nhân nhận thấp nhất một tháng lương.
Cao nhất là 1,54 tháng, thấp hơn 30% so với trước khi có Covid-19 xuất hiện.
Tương tự trường hợp Pouchen, giữa tháng 12 năm 2021, hàng trăm công nhân công ty trách nhiệm.
Hữu hạng Freetrend A đóng tại khu chế xuất Linh Trung 2, thành phố Thủ Đức.
Tp hcm đã ngừng việc và yêu cầu ban giám đốc tăng tiền thưởng Tết.
Trước đó khi chưa xuất hiện dịch, tiền thưởng Tết hàng năm của công nhân ở Free A.
Làm việc chưa đủ 3 năm là một tháng lương và tăng dần theo thâm niên, người cao nhất nhận 3 tháng.
Năm 2021, công ty ngưng sản xuất hơn 3 tháng.
Kế hoạch sản xuất không đạt nên doanh nghiệp giảm mức thưởng Tết.
Vẫn với cách tính cũ, nhưng tiền thưởng sẽ giảm chỉ còn 60.
Nhà máy ra thông báo thưởng Tết chiều hôm trước, sáng hôm sau nhiều lao động ngừng việc phản đối.
Trước phản ứng của công nhân, doanh nghiệp buộc phải nâng lên mức 75.
Mức thưởng mới được áp dụng cho tất cả nhà máy toàn tập đoàn với khoảng 40.000 lao động.
Lý giải tâm lý ngừng việc yêu cầu tăng tiền thưởng Tết của công nhân.
Bà Trần Thị Thanh Hà, trưởng ban quan hệ lao động Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Cho rằng, năm 2021, người lao động đối mặt với nhiều khó khăn do việc làm, thu nhập giảm.
Đa phần công nhân không có tích lũy nên đặt nhiều kỳ vọng vào tiền thưởng Tết để thêm một khoản chi tiêu.
Ngoài ra, người lao động cho rằng dịch ở Việt Nam mới tác động mạnh vài tháng trong năm 2021.
Những năm trước tình hình sản xuất của nhà máy rất tốt nên doanh nghiệp có tích lũy.
Bằng chứng liên tục mở rộng xưởng, tăng tuyển dụng.
Dưới góc nhìn của chuyên gia kinh tế, tiến sĩ Lê Duy Bình.
Giám đốc Economica Việt Nam cho rằng, trước mắt những cuộc ngừng việc của hàng nghìn công nhân.
với lý do tăng thưởng Tết sẽ khiến các doanh nghiệp cùng ngành nghề lo lắng.
Sau thời gian chật vật vì dịch, chuỗi cung ứng đứt gãy, đơn hàng chậm trễ.
Nay tình hình sản xuất đang dần phục hồi, các đơn hàng dệt may.
Giày da đang quay trở lại với các nhà máy Việt Nam.
Nếu các vụ ngừng việc không sớm được giải quyết mà lan rộng.
Sẽ khiến các hợp đồng quay đầu sang các thị trường khác.
Bởi theo ông Bình, quan hệ lao động hài hòa ổn định là một trong những yếu tố quan trọng.
Thu hút đầu tư.
Chiếu theo quy định hiện hành, thưởng Tết cao hay thấp phụ thuộc nhiều vào sự thương lượng giữa đôi bên.
Về quy mô toàn công ty, đó là thỏa ước lao động tập thể được chủ doanh nghiệp thương lượng với công đoàn.
Đối với cá nhân được thể hiện trong hợp đồng lao động, khi một cuộc ngừng việc xảy ra.
Cơ quan chức năng, chính quyền địa phương cần xem xét yếu tố này.
Nếu phù hợp với quy định pháp luật, cần giải thích để người lao động hiểu rõ đồng thuận.
Theo tiến sĩ Bình, trong bối cảnh Covid-19 gây ra rất nhiều khó khăn cho nền kinh tế.
Doanh nghiệp phải gồng gánh nhiều chi phí, đặc biệt vẫn duy trì được lương thưởng.
Đóng bảo hiểm xã hội cho người lao động là điều rất đáng quý.
Người lao động cần nhìn về những mặt tích cực mới có thể đồng hành với nhau lâu dài.
Biên Hòa công nhân đình công thì Cà Mau có lẽ người lao động cũng sẽ khóc ròng khi tưởng Tết Nguyên đán.
Cao nhất gần 50 triệu đồng và thấp nhất là 200.000 đồng.
Lãnh đạo Sở Lao động Thương binh Xã hội tỉnh Cà Mau cho biết.
Một số công ty doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh.
Đã có báo cáo về tình hình lương năm 2021 và thưởng Tết năm hai nghìn.
Qua thống kê cho thấy, mức lương năm 2021 bình quân từ 5 đến 10 triệu đồng một người một tháng.
Mức cao nhất là 110 triệu đồng và thấp nhất là 3,9 triệu đồng đều thuộc về doanh nghiệp dân doanh.
Trong năm qua, không có trường hợp doanh nghiệp nào trả lương thấp hơn mức tối thiểu vùng.
và không có nợ lương người lao động, lãnh đạo Sở Lao động Thương binh Xã hội Cà Mau cho hay.
Theo Sở Lao động Thương binh và Xã hội Cà Mau, vừa qua mức.
Thưởng Tết Dương lịch 2022 bình quân từ 1,4 triệu đồng đến 8 triệu đồng một người.
Mức thưởng cao nhất là 16 triệu đồng và thấp nhất là 500.000 đồng.
Có hàng trăm công ty doanh nghiệp có dự kiến thưởng Tết Nguyên đán Nhâm Dần.
Với mức bình quân từ 3 triệu đồng đến hơn 15 triệu đồng.
Trong đó mức thưởng cao nhất là gần 50 triệu đồng và thấp nhất là 200.000 đồng.
So với thưởng Tết Dương lịch và Tết Nguyên đáng 2024.
Thì mức thưởng của năm 2022 không chênh lệch nhiều.
Trước diễn biến của dịch Covid-19, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đề nghị các địa phương tạm dừng bắn pháo hoa.
Tổ chức lễ hội Tết Nhâm Dần hai nghìn.
Thứ trưởng Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch Trịnh Thị Thủy ký văn bản số 58 ngày 7 tháng 1.
Gửi các sở quản lý văn hóa cả nước xung quanh nội dung tổ chức lễ hội dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần.
Lãnh đạo bộ đề nghị các sở chủ trì phối hợp với các đơn vị liên quan tham mưu trình Ủy ban nhân dân tỉnh quyết định.
Việc tạm dừng tổ chức các loại hình lễ hội và hoạt động bắn pháo hoa nổ trong dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần.
Căn cứ tình hình diễn biến dịch bệnh tại địa phương, tổ chức các hoạt động du lịch, thể thao, hoạt động tại các bảo tàng.
Di tích, thư viện, rạp chiếu phim, địa điểm biểu diễn nghệ thuật theo văn bản số 3862 HD BVHTT GL.
vào ngày 18 tháng 10 năm 2021 của Bộ hướng dẫn tạm thời thích ứng an toàn.
Linh hoạt kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19 trong hoạt động văn hóa, thể thao và du lịch.
Cơ quan quản lý nhà nước về du lịch tại địa phương hướng dẫn các khu điểm du lịch.
Các cơ sở kinh doanh du lịch và dịch vụ du lịch trên địa bàn chủ động xây dựng kế hoạch.
Phương án tổ chức các hoạt động phục vụ khách du lịch trong dịp Tết Nguyên đán.
Đảm bảo du khách được đón Tết vui tươi, lành mạnh và an toàn.
Công văn cũng nêu rõ, chủ động hướng dẫn các biện pháp phòng chống dịch trong việc cưới.
Việc tang, tảo mộ, mừng thọ, tổ chức ngày lễ, ngày kỷ niệm, các hoạt động dịch vụ vui chơi giải trí thuộc trách nhiệm quản lý của ngành văn hóa, thể thao và du lịch.
Đảm bảo phù hợp với quy định của ngành y tế tại địa bàn theo phương châm.
Thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19.
Bộ cũng đề nghị các địa phương tăng cường công tác kiểm tra, giám sát việc tổ chức các hoạt động văn hóa.
Thể thao và Du lịch, lễ hội trước, trong và sau Tết Nguyên đán, đảm bảo phục vụ nhân dân đón Tết vui tươi.
Lành mạnh, an toàn, phù hợp với nếp sống văn minh, phong tục tập quán.
Truyền thống văn hóa của dân tộc và tình hình dịch bệnh COVID-19 của từng địa phương.
Trước thông tin này, quý vị có cảm nghĩ gì? Xin hãy để lại bình luận phía dưới để chúng ta cùng chia sẻ các bạn nha.
Vừa qua, thủ đô Tokyo và một số khu vực khác của Nhật Bản ghi nhận số ca mắc mới trong ngày cao kỷ lục.
Trong khi tại Lào, số ca nhiễm mới vẫn tăng và ở mức 4 con số.
Chính quyền thủ đô Tokyo cho biết số ca mắc mới tại thành phố này trong ngày 8 tháng 1 đã lên mức 1.224 ca mắc mới COVID-19.
Tăng gấp 15 lần trong một tuần và là mức cao nhất kể từ ngày 11 tháng 9.
Điều này cho thấy dịch bệnh đang lây lan nhanh chóng sau khi Tokyo ghi nhận trường hợp nhiễm Omicron đầu tiên khoảng 2 tuần trước.
Không chỉ Tokyo, một số khu vực khác của Nhật Bản, trong đó có tỉnh Okinawa và Hiroshima.
Cũng ghi nhận số ca mắc mới trong một ngày ở mức cao kỷ lục.
Cụ thể, chính quyền Okinawa thông báo số ca mắc mới tại địa phương này ở mức cao nhất ngày thứ ba liên tiếp với 1.759 ca.
Trong khi tỉnh Hiroshima dự kiến số ca mắc mới tiếp tục ghi nhận mốc kỷ lục buồn trong ngày 8 tháng 1, với số ca mắc mới có thể vượt 500 ca.
Theo kế hoạch, từ ngày 9 tháng 1, Okinawa và Hiroshima và tỉnh Yamaguchi sẽ áp đặt tình trạng khẩn cấp và biện pháp phòng dịch trọng điểm.
Theo đó, các quán bar, nhà hàng sẽ rút ngắn thời gian hoạt động và ngừng phục vụ đồ uống có cồn.
Chính quyền ba tỉnh trên cho rằng sự lây lan virus SARS-CoV-2 tại các căn cứ quân sự của Mỹ ở Okinawa và Yamaguchi.
Đã góp phần khiến các ca mắc tại địa phương gia tăng.
Vừa qua, Australia lần đầu tiên ghi nhận hơn 100.000 ca nhiễm nCoV một ngày.
Ca tử vong cũng ở mức cao nhất từ sau đỉnh dịch Delta năm ngoái.
Giới chức Australia hôm nay thông báo ghi nhận 116.025 ca nhiễm nCoV mới, vượt qua mức đỉnh hơn 78.000 ca trước đó một ngày.
Gần 100.000 trường hợp trong số này đã được phát hiện tại bang Victoria, đông dân nhất cả nước.
Nơi sắp tổ chức giải quần vợt Australia.
Mở rộng, cùng bang New South Wales. Australia cũng báo cáo thêm 25 ca tử vong do Covid-19, con số cao nhất kể từ sau mức đỉnh được báo cáo vào hồi tháng 10 năm 2000.
Khi nước này trải qua làn sóng do biến chủng Delta.
Nhiều quan chức Australia kêu gọi từ bỏ chiến lược phong tỏa chặt chẽ khi hơn 90% dân số trên 16 tuổi đã tiêm vaccine đầy đủ.
Tuy nhiên, lãnh đạo các bang đã tái áp đặt nhiều hạn chế trong bối cảnh số ca nhiễm mới bùng phát.
Chủ yếu liên quan tới biến chủng Omicron.
Nhiều bang yêu cầu đeo khẩu trang bắt buộc và đình chỉ các cuộc phẫu thuật lựa chọn không gấp gáp.
Bang New South Wales vào hôm qua cũng tái thực thi lệnh cấm khiêu vũ và uống rượu khi đứng trong các quán bar.
Trong bối cảnh số ca Covid-19 tăng vọt, sự xuất hiện của Novak Djokovic, tay vợt số 1 thế giới.
Cũng gây ra nhiều tranh cãi khi anh thông báo trên Twitter rằng mình được nhập cảnh vào Australia mà không cần tiêm phòng hay cách ly 14 ngày.
Trong bối cảnh số ca Covid-19 tăng vọt, sự xuất hiện của Novak Djokovic.
Tay vợt số 1 thế giới cũng gây nhiều tranh cãi khi anh thông báo trên Twitter rằng mình được nhập cảnh vào Australia mà không cần tiêm phòng hay cách ly 14 ngày.
Với quốc gia say mê môn quần vợt, nhưng cũng coi chủ nghĩa quân bình là nguyên tắc thiêng liêng, việc quyết định miễn trừ tiêm chủng cho Djokovic.
Người được cho là không ủng hộ vaccine, bị chỉ trích như cái tát vào mặt gần 20 triệu người Australia đã tiêm đủ liều vaccine.
Australia là một trong những nước chống Covid-19 thành công nhất trên thế giới.
Nhưng cũng phải trả giá đắt khi người dân sống trong cảnh phong tỏa suốt nhiều tháng.
Biên giới quốc tế bị đóng cửa, số ít người nhập cảnh phải tuân thủ quy định cách ly nghiêm ngặt và đắt đỏ trong 2 tuần.
Hoạt động đi lại giữa các bang cũng bị cấm suốt thời gian dài.
Australia chỉ bắt đầu mở lại biên giới từ cuối năm ngoái.
Chúng tôi sẽ liên tục cập nhật những tin tức mới nhất về biến thể này tới quý vị.
Kính chúc quý vị thật nhiều sức khỏe, đặc biệt chú ý tuân thủ quy định 5K và theo dõi thông tin mới nhất.